Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ra văn bản chỉ đạo.
Áp dụng giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh, thành phố theo nguyên tắc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với 16 tỉnh thành phía Nam. Quyết định được đưa ra theo đề nghị của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trên cơ sở ý kiến thống nhất của Thường trực Chính phủ.
Theo đó, ngoài ba tỉnh thành đang áp dụng chỉ thị 16 là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Sáu tỉnh thành tiếp theo thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 16 để chống dịch.
Gồm Cần Thơ, Bình Phước, Tây Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Đồng Tháp.
Bến Tre, Hậu Giang, An Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh, Cà Mau và Kiên Giang.
Thời gian thực hiện giãn cách xã hội là 14 ngày.
Thủ tướng lưu ý thời điểm bắt đầu áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
Đối với các tỉnh thành bổ sung nêu trên do Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định.
Nhưng không muộn hơn giờ ngày 19 tháng 7.
Với các tỉnh thành đang áp dụng biện pháp giãn cách trước ngày 17 tháng 7.
Căn cứ diễn biến dịch bệnh và kết quả chống dịch trên địa bàn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chủ động kịp thời báo cáo cấp có thẩm quyền.
Xem xét trước khi quyết định tiếp tục giãn cách xã hội như trước đây.
Hoặc kéo dài thời gian cùng với các tỉnh mới được bổ sung.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, Thủ tướng Chính phủ đề nghị các địa phương.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm có hiệu quả chỉ thị 16, đồng thời lưu ý.
Kiên quyết không để chặt ngoài lỏng trong, xác định rõ đầu mối và trách nhiệm của từng cơ quan.
Tổ chức cá nhân và từng cấp chính quyền, nhất là hệ thống chính trị cơ sở.
Bảo đảm an toàn, chỉ đạo tập trung thống nhất, khen thưởng kỷ luật kịp thời, nghiêm minh.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện nghiêm chỉ đạo của cấp trên.
Yêu cầu về giãn cách, nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân với cá nhân.
Gia đình với gia đình, không để xảy ra các trường hợp tụ tập đông người theo quy định.
Quan tâm tốt đến công tác an sinh xã hội, nhất là đảm bảo cung ứng kịp thời đầy đủ.
Lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu cho nhân dân, đặc biệt là đối với người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn, người mất công ăn việc làm do dịch bệnh.
Bảo đảm tốt nhất an ninh trật tự an toàn xã hội, bảo đảm sản xuất, lưu thông hàng hóa an toàn.
Trong nội bộ tỉnh, thành phố với các địa phương khác, chỉ cho phép hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đối với các cơ sở đáp ứng yêu cầu quy định về phòng chống dịch, không để thừa thiếu hàng hóa, ách tắc giao thông.
Thưa quý vị, trong điều kiện phòng chống dịch cấp bách do chủng mới virus Delta diễn biến nhanh.
Mạnh, khó lường và có nhiều khó khăn về điều kiện đảm bảo. Với tinh thần vì sức khỏe tính mạng.
Của nhân dân là trên hết, trước hết. Thủ tướng Chính phủ kêu gọi nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Phát huy tinh thần.
Đại đoàn kết dân tộc, tự lực tự cường, chia sẻ, ủng hộ, hưởng ứng và nghiêm túc thực hiện chỉ thị số 16.
Chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật sự cần thiết và thực hiện nghiêm 5K.
Thủ tướng nhấn mạnh việc thực hiện chỉ thị 16 không chỉ là trách nhiệm, nghĩa vụ mà còn là quyền lợi.
Của mỗi người dân, vì lợi ích của cộng đồng và vì sự phát triển của đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, hôm qua đã là ngày đầu tiên Đà Nẵng áp dụng chỉ thị 16 đối với 4 phường.
Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Phường Thạc Giáng, phường An Khê, quận Thanh Khê và phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Tuy nhiên, để đáp ứng nhu cầu bức thiết của người dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Đà Nẵng.
Đã linh hoạt áp dụng việc cách ly xã hội.
Một số khu dân cư nằm ở khu vực ít nguy cơ cao.
Trong trường hợp cần thiết, người dân vẫn được thông hành và có giấy xác nhận địa chỉ đến.
Của công ty hoặc trụ sở làm việc.
Phường Thạc Gián, quận Thanh Khê là một trong bốn phường bắt đầu áp dụng chỉ thị 16.
Từ giờ ngày 17 tháng 7.
Hiện trên địa bàn phường có 9 chốt phong tỏa cứng tại các tuyến đường.
Chốt tại 4 khu dân cư có ca mắc Covid 19 và 3 chốt phong tỏa mềm.
Ghi nhận ở một số khu dân cư có ít nguy cơ như Nguyễn Văn Linh, Phan Thanh.
Lý Thái Tổ, Phan Thanh, người dân có nhu cầu cần thiết ra ngoài làm việc.
Đều được hướng dẫn viết giấy cam kết và phải xuất trình được giấy xác nhận.
Địa chỉ làm việc của công ty.
Mình theo quy định của nhà nước họ đưa quy định có giấy tờ thủ tục.
Điều tra được thiết.
Mua hàng thì thiết yếu gì đó là mình đi rồi mình về là đúng giờ đúng quy định đó, bảo đảm khoảng cách và giữ an toàn.
Để hạn chế di chuyển thì cái việc này là rất là cần thiết để cho xác định đúng người mà mình đi làm.
Có đúng thực chất ra là cái ngành mà của chỉ thị 16 cho phép hay không?
Thì cái việc này là việc cần thiết để mà trong công tác phòng chống dịch.
Như vậy, người dân ở khu vực phong tỏa mềm trên địa bàn bốn phường.
Vẫn được tạo điều kiện lưu thông nhưng phải thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Người dân phải thực hiện cam kết một chiều, tức là chỉ.
Di chuyển theo đúng địa điểm đã đăng ký.
Để hạn chế tình trạng quá tải, mỗi chốt như vậy.
Ngoài lực lượng công an cơ sở túc trực 24 trên 24 giờ.
Thì lực lượng tổ Covid-19 cộng đồng được huy động tối đa để hỗ trợ công tác phòng dịch.
Thì ngay từ sáng sớm thì ban chỉ đạo cũng đã bố trí các lực lượng.
Cụ thể trong đó có lực lượng vận động tuyên truyền giải thích cho dân để người ta họ biết.
Thì chúng tôi cũng có lồng ghép vào trong những cái chốt để trực tiếp cho người ta.
cái lực lượng này người ta trực tiếp giải thích
Để người dân người ta họ hiểu được cái việc đi lại trong khu cách ly như thế nào.
trong việc thực hiện giới thiệu vì sao
Địa bàn phường An Khê là một địa bàn rất rộng.
Đầy với nhiều cái kiệt hẻm.
Cho nên cái việc bố trí lực lượng tốt các kiệt hẻm để cho người dân không ra ngoài vùng dịch.
Là cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Tại vì với cái chốt 24 trên 24 lực lượng có mặt tại hiện trường.
Thì cái quân số của công an phường có những lúc là quá tải.
Dẫn đến là.
Anh em phải căng mình ra để mới làm tốt và thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình.
Quan điểm chống dịch của thành phố hiện nay là cương quyết thực hiện chỉ thị 16.
Nhưng không quá cứng nhắc và tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Bởi hiện nay Đà Nẵng có 9 chuỗi lây nhiễm và chưa xác định được nguồn lây.
Trong đó có một điểm nóng liên quan đến khu công nghiệp Hòa Khánh.
Đà Nẵng đã yêu cầu tất cả doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Phải thực hiện xét nghiệm tầm soát trên diện rộng bằng cả hai phương án.
Test nhanh và xét nghiệm PCR real time.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 7.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai.
Đã liên tiếp triệt phá hai đường dây ma túy lớn.
Bắt giữ 5 đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 9 kg ma túy.
Viên ma túy tổng hợp và 6,5 kg thuốc phiện.
Với nhiều tang vật khác có liên quan.
Sau thời gian xác lập chuyên án ngày 16 tháng 7.
Tại khu vực thôn Na Pao, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Tổ trinh sát đã bắt quả tang hai đối tượng là Sùng Phủng.
Và Vàng Trung Khoa cùng chú tại huyện Mường Khương.
Khi bị tổ công tác phát hiện ra hiệu lệnh dừng xe.
Đối tượng ngồi sau là Vàng Trung Khoa đã lập tức bỏ chạy nhưng bị bắt giữ.
Lực lượng chức năng phát hiện trong bao tải chứa 9 kg ma túy đá.
Cùng lúc đó, hai mũi trinh sát khác cũng đã bắt giữ thành công.
Hai đối tượng khác trong đường dây là Giàng A Chô trú tại Simacai.
Và Sùng Xeo Vành, chú tại tỉnh Thanh Hóa với số tiền là 1 tỷ 290 triệu đồng.
Trước đó ngày 15 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai cũng đã phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Mùa Thị Trá, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Là đối tượng nằm trong đường dây vận chuyển ma túy thuê.
Từ tỉnh Sơn La về Lào Cai hoạt động trở lại vào đầu năm 2024.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 24.
Viên ma túy tổng hợp và 6,5 kg thuốc phiện.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Đã tạm giữ hình sự 5 đối tượng nêu trên cùng với toàn bộ tang vật.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Royal ở xã Duy Phiên.
huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vào dạng sáng ngày 17 tháng 7.
Công an huyện Tam Dương đã phát hiện nhóm đối tượng.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 14 đối tượng.
Đang mở nhạc trong hai phòng hát và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra nhanh phát hiện 12 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng trên đến từ các tỉnh như Vĩnh Phúc, Yên Bái, Tiền Giang.
Phú Thọ, Nghệ An và Hà Giang.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc, đưa các đối tượng trên.
Cùng quản lý quán hát về trụ sở công an để làm việc.
Đồng thời củng cố hồ sơ, xử lý đối với chủ cơ sở kinh doanh karaoke.
Và các đối tượng có liên quan về hành vi vi phạm quy định.
Về việc tạm dừng một số hoạt động kinh doanh giải trí.
Để phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trên đường tuần tra đảm bảo công tác phòng chống dịch covid 19.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bắt quả tang Văn Phi Long.
Sinh năm 1988, Lê Tuấn Anh, tức Hải, sinh năm 1992.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại một cửa.
Hàng thuộc tổ 5 khóm Tân Cuối, thành phố phường Mỹ Phới. Phường Mỹ Quý.
Bị phát hiện, hai đối tượng lên xe tẩu thoát.
Tuy nhiên chạy được khoảng 200 mét.
Cả hai đối tượng này đã bị lực lượng áp sát khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Cùng ngày, lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ hai đối tượng là.
Nguyễn Hữu Lợi sinh năm 1994 và Nguyễn Văn Tứ sinh năm.
1990, cùng chú tại thành phố Long Xuyên.
Khi đang trên đường đem đi tiêu thụ cuộn dây điện trị giá hơn 16 triệu đồng.
Vừa lấy trộm được tại kho chứa đồ của một người dân trên địa bàn phường Mỹ Thới.
Hiện hai vụ việc đang được công an thành phố Long Xuyên tiếp tục điều tra làm rõ.
Sẽ có trên các số báo ra sáng nay? Xin mời quý vị cùng điểm qua cùng biên tập viên Phương Thảo. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Minh Phương.
Và kính thưa quý vị, mở đầu các thông tin về các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Đó là thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Phản ánh tình hình dịch bệnh ngày càng phức tạp.
Đang tỷ lệ thuận với tình hình khó khăn của doanh nghiệp vận tải.
Hiện rất nhiều các doanh nghiệp đang rơi vào cảnh điêu đứng.
Thậm chí là đứng trước nguy cơ phá sản bất cứ lúc nào.
Theo thống kê, hiện tại có tới hơn 30% phương tiện phải dừng hoạt động.
Doanh thu của các doanh nghiệp sụt giảm trên 50%.
Có thời điểm giảm sâu đến 70.
Trong đó nghiêm trọng nhất là các doanh nghiệp ở những địa phương.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh nặng, phải giãn cách xã hội.
Trước tình trạng trên, nhiều chuyên gia cho rằng.
Các doanh nghiệp vận tải đường bộ cần phải tự chuyển mình.
Thay đổi hình thức kinh doanh để phù hợp với hoàn cảnh mới.
Ngoài ra, các doanh nghiệp vận tải cũng cần tăng cường hợp tác.
Liên doanh, liên kết để hình thành nên những chuỗi cung ứng đủ mạnh.
Bền vững để không bị đứt gãy lúc khó khăn.
Đặc biệt, họ cần áp dụng công nghệ trong kinh doanh nhiều hơn.
Để tăng năng suất lao động, cắt giảm chi phí.
Dự kiến đầu tuần tới, Tổng cục Đường bộ Bộ Giao thông Vận tải.
Sẽ đưa vào vận hành thí điểm phần mềm quản lý cấp giấy thông hành.
Cho phương tiện lưu thông trên các luồng xanh liên tỉnh, liên vùng và toàn quốc.
Qua phần mềm này, các chủ phương tiện sẽ được cấp giấy thông hành thống nhất.
Để dùng đi lại trên toàn quốc, phản ánh trên báo Tiền Phong số ra sáng nay.
Theo báo Tiền Phong, các dịch vụ được thực hiện theo mô hình.
Cổng thông tin điện tử một cửa, nhận và trả kết quả trực tuyến.
Chủ phương tiện có nhu cầu đăng ký phương tiện, hành trình vận chuyển qua hệ thống.
Cơ quan quản lý sẽ kiểm tra, cấp giấy nhận diện phương tiện có mã QR.
Dưới dạng điện tử, chủ xe tự in và dán lên kính lái.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm dịch sẽ sử dụng điện thoại.
Quét mã QR trên giấy nhận diện để kiểm tra thông tin và ưu tiên cho xe thông qua nhanh nhất.
Ngoài ra, mỗi xe vận tải sẽ được cấp một mã QR gắn với biển kiểm soát.
Hoạt động trên luồng xanh cố định.
Sở Giao thông Vận tải các địa phương có thể qua hệ thống giám sát hành trình.
Để giám sát, hậu kiểm xem phương tiện có đi đúng luồng xanh được cấp phép hay không.
Thông tin trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra sáng nay phản ánh về vấn đề.
Thời gian gần đây, rất nhiều các bệnh viện ở thành phố đã tiếp nhận các bệnh nhân nặng.
Phải nhập viện.
Trong tình trạng nguy kịch. Nguyên nhân được chỉ ra đó là tâm lý lo ngại.
Bệnh nhân không dám đến các bệnh viện vì sợ lây nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên thì các bệnh viện khẳng định rằng luôn đảm bảo các biện pháp an toàn trong phòng chống dịch.
Để tránh lây nhiễm chéo trong các cơ sở y tế.
Hiện tất cả các bệnh viện đều có đường dây nóng, mạng xã hội Zalo, Facebook, website.
Hoạt động 24 trên 24 giờ để tiếp nhận thông tin, tư vấn và giải quyết kịp thời.
Các vấn đề mà người dân quan tâm, thắc mắc.
Ngoài ra thì các bệnh viện cũng đã triển khai khám bệnh từ xa, khám chữa bệnh trực tuyến.
Ứng dụng iHealth bác sĩ riêng hoặc là Fanpage iHealth cũng tư vấn miễn phí cho người bệnh.
Tuy nhiên, trước khi người bệnh tới khám điều trị thì nên gọi điện cho bác sĩ.
Để được tư vấn, chẩn đoán tình trạng bệnh.
Những ca bệnh nặng sẽ được khuyến cáo đến bệnh viện sớm, cấp cứu kịp thời.
Các ca nhẹ không cần đến bệnh viện sẽ được tư vấn chữa bệnh từ xa.
Thưa quý vị, việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã huyện và thí điểm sáp nhập các tỉnh.
Thời gian tới sẽ được kỳ vọng nâng cao hiệu quả, hiệu lực hoạt động của bộ máy hành chính.
Tuy nhiên, trao đổi với báo Tuổi Trẻ số ra sáng ngày hôm nay thì nhiều chuyên gia cũng cho rằng.
Việc sáp nhập thì không nên là phép cộng đơn thuần.
Bộ Nội vụ cho biết sẽ thí điểm sắp xếp các tỉnh chưa đạt 50.
Một trong hai tiêu chuẩn về diện tích tự nhiên và quy.
Mô dân số theo quy định. Trước mắt sẽ thí điểm sáp nhập một số tỉnh có diện tích tự nhiên nhỏ.
Mật độ dân số đông, có khó khăn về quỹ đất dành cho không gian phát triển.
Nhiều chuyên gia cho rằng vấn đề chia tách, sáp nhập các đơn vị hành chính đã làm nhiều lần.
Vì thế, việc thực hiện sát nhập các tỉnh hiện nay không thể vội vàng chạy theo thành tích.
Giảm bớt đầu mối, giảm bớt biên chế một cách cơ học, không thích hợp với thực tiễn đời sống.
Hơn nữa, việc sát nhập các tỉnh nếu chỉ hướng tới giảm đầu mối hành chính.
Sẽ không thực chất bằng giảm số lượng cán bộ công chức trong bộ máy.
Giảm về mặt con người, giảm chi ngân sách mới là quan trọng. Và ngay bây giờ thì xin mời.
Thông tin đáng chú ý khác trong tiểu mục Sáng Phương Nam. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam. Đến chiều ngày 16 tháng 7, thành phố Cần Thơ đã có 94 ca mắc Covid-19.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, công an thành phố đã chỉ đạo công an các quận huyện.
Phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác tuần tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Ghi nhận trên địa bàn quận Ninh Kiều từ tối ngày 16 tháng 7, công an quận đã phân công lực lượng.
Với 26 tổ tuần tra lưu động kiểm tra việc thực hiện chỉ thị 16 tất cả các tuyến đường trên địa bàn quận.
Đối với tất cả phương tiện lưu thông trên đường, nhắc nhở và lập biên bản xứ phạt các trường hợp vi phạm.
Đến sáng ngày 17 tháng 7, Công an quận Ninh Kiều đã phát hiện 103 trường hợp vi phạm với các lỗi.
Như ra đường trong trường hợp không cần thiết, không đeo khẩu trang, không giữ khoảng cách theo quy định.
Tụ tập từ hai người trở lên, kinh doanh không đúng quy định.
Trong đó nhắc nhở 90 trường hợp, lập biên bản xứ phạt 13 trường hợp với số tiền 37 triệu đồng.
Công an các quận huyện, công an các phường xã tập trung làm tốt công tác tuyên truyền các quy định phòng chống dịch.
Giãn cách xã hội, thực hiện 5K của Bộ Y tế, chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an các địa phương.
Đảm bảo phối hợp với lực lượng y tế trong việc truy vết khoanh vùng những người liên quan.
Đảm bảo an ninh trực tự tại các khu vực cách ly phong tỏa và kiểm soát chặt chẽ.
Tại các chốt kiểm soát cơ ngõ vào thành phố để ngăn chặn dịch bệnh.
Mới đây, Công an xã Gia Tân 2, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với người có hành vi lăng mạ thách thức lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Tại các chốt phòng dịch Covid 19 trên địa bàn.
Vào tối ngày 15 tháng 7, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip dài hơn 3 phút.
Với nội dung một người phụ nữ có hành vi và những lời lẽ lăng mạ thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm dịch được cho là xảy ra trên địa bàn xã Gia Tân 2.
Khi không được qua chốt phòng dịch Covid 19 vì không có giấy tờ hợp lệ.
Vào cuộc xác minh, cơ quan công an xác định là người phụ nữ trong đoạn clip cư trú tại địa bàn.
Nên mời đến làm việc.
Tại buổi làm việc, đối tượng đã thừa nhận những hành vi nêu trên.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xứ phạt 2,5 triệu đồng.
Hiện tỉnh Đồng Nai đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Nhiều khu vực phải phong tỏa, nhiều chốt tạm thời đã được thiết lập.
Trong những ngày qua, lực lượng chức năng đã không quản ngại vất vả.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ, ghi nhận tại huyện Cẩm Mỹ.
Khu vực Đông Nam Bộ đang vào mùa mưa.
Các cơn mưa lớn kéo dài đã ảnh hưởng rất lớn tại các điểm trực chốt.
huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai. Do đặc điểm chung các chốt được thành lập gần bìa lô cao su.
Khi có mưa lớn đổ về đã làm các chốt ngập trong nước.
Do là điều kiện mưa bão kéo dài, đồng thời là trang bị về cơ sở vật chất mới chỉ mang tính chất tương đối.
Lực lượng công an đã khắc phục khó khăn, duy trì bám chốt để khắc phục.
Trong cái bão lũ. Đối với ban trị sự xã thì làm công tác tư tưởng cho anh em và hướng dẫn.
Khử khuẩn cái 5K, thực hiện theo cái 5K. Hiện nay, huyện Cẩm Mỹ ghi nhận 43 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Đã có 5 khu vực phong tỏa tại các xã Nhân Nghĩa, Xuân Đường, Xuân Mỹ.
Cơ quan chức năng đã lập các chốt túc trực 24 trên 24.
Ngoài kiểm soát, các chốt trực còn có nhiệm vụ nhận hỗ trợ vận chuyển hàng hóa.
Của các đơn vị mạnh thường quân cho khu vực bị phong tỏa.
Đối với các anh em trực chốt thì nhìn chung tôi phân công anh em là chấp hành và cũng rất là tốt.
Đảng ủy, ủy ban, ban chỉ đạo cũng đã có thường xuyên là đi động viên anh em.
Thăm gặp anh em rồi tháo gỡ những cái khó khăn, đặc biệt là cái chỗ ở.
Chúng tôi cũng đã vận động là bà con xung quanh khu vực là chốt cũng tạo điều kiện tối đa.
Điện, nước.

Có thể nói đối mặt với nhiều thách thức từ thời tiết dịch bệnh.
Nhưng lực lượng tuyến đầu của huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vẫn ngày đêm túc trực.
Sự chung sức đồng lòng của người dân đã tiếp thêm sức mạnh.
Làm các phòng tuyến Covid-19 này thêm vững chắc.
Tiếp tục thông tin y tế đáng chú ý.
Biến thể virus SARS-CoV-2 có lây truyền qua không khí hay lây truyền qua giọt bắn.
Liệu đây có phải là nguyên nhân khiến chủng Delta trở nên nguy hiểm hơn?
Trước nhiều băn khoăn của người dân, Sở Y tế tp Hcm cùng nhiều chuyên gia đã có phản hồi.
Nhiều chuyên gia y tế và thực tế diễn biến dịch đã khẳng định.
Các biến thể của virus SARS-CoV-2 như biến thể Anh và biến thể Ấn Độ lây truyền qua không khí.
Khoảng cách lây nhiễm đã vượt qua làn ranh 2 m và qua báo cáo đã có trường hợp lây với khoảng cách 10 m.
Sở Y tế tp hcm cũng khẳng định việc không sử dụng các trường học là khu cách ly tập trung gần đây.
Là do lo ngại nguy cơ lây nhiễm tại nhà vệ sinh.
Với cái chủng Delta đợt này thì cái sự lây nhiễm nó rất là cao và nguy cơ lây qua không khí cũng rất là lớn.
Do đó khi mà sử dụng các cái trường học thì cái số nhà vệ sinh nó không đủ, không đủ.
Bởi vì là nó không phải giống như căn hộ hay là những cái ký túc xá của sinh viên bên Đại học Quốc gia.
Mà nhiều cái lớp học sẽ chỉ có 1 đến 2 khu vệ sinh chung thôi.
Đó, cái việc mà lưu thông từ phòng này đi qua các cái khu vực vệ sinh thì nó có cái nguy cơ lây nhiễm. Thì thành phố.
Sở Y tế thành phố cũng đã hướng dẫn cho các quận huyện là nếu sử dụng các cái khu cách ly là trường học.
Thì nó có hai cái mục đích.
Thứ nhất đó là khu cách ly tạm thời khi test nhanh dương tính.
Trong thời gian chờ đợi cái real.
Còn nếu là để cách ly F1 thì phải bố trí làm sao có thực sự giãn cách.
Và phải bố trí là cái giờ, có quy định giờ cho cái từng cái phòng là đi cái vệ sinh.
Sao cho là cái hạn chế cái sự giao lưu tiếp xúc.
Thì như vậy nó sẽ giảm cái nguy cơ lây nhiễm.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nếu nói bệnh lây qua đường không khí.
Tức có nghĩa là không khí chứa virus di chuyển từ vùng này sang vùng khác rồi gây bệnh.
Thế nên virus gây Covid-19 không lây qua đường không khí mà lây qua giọt bắn chứa virus.
Đặc biệt trong môi trường kín và máy lạnh.
Virus này tồn tại trong không khí thì mới đúng, làm sao mà lây qua không khí được, qua là nó phải di chuyển chứ.
Nó là từ giọt bắn chứ không có từ cái đó.
Và cái giọt bắn đó nó tồn ở môi trường gì? Môi trường kín, không thông là nó sẽ tồn tại lâu hơn.
Còn ở ngoài môi trường rộng thì nó khó lây hơn và nó loãng, thật loãng thì nó không lây.
Nhưng mà ở môi trường thoáng mà hai mặt đối mặt là nó nhảy qua mình, lấy gì nữa mà nó đi ra môi trường.
Nói như vậy là dân tự nhiên ta đóng cửa lại hết nhưng mà chả có lợi gì.
Lúc đó thì người ta nghĩ không khí người ta trong lành là ta cứ mở ra là xong luôn.
mười chín tỉnh thành phía nam trong đó có thành phố hồ chí minh
Sẽ bắt đầu thực hiện chỉ thị 16 kể từ ngày 19 tháng 7.
Người dân sẽ phải hạn chế ra đường để phòng chống dịch.
Với cơ chế lây lan thông qua các giọt bắn từ người mà đang ho hoặc hắt hơi và họ đang tiếp xúc gần với người đó.
Thì việc đảm bảo 5K giúp hạn chế giọt bắn từ người nhiễm SARS-CoV-2 bất ngờ văng vào mặt.
Bên cạnh đó cần rửa tay thường xuyên bằng dung dịch sát khuẩn và xà phòng.
Khi làm việc trong phòng lạnh kính, phải chú ý đeo khẩu trang đúng cách.
Vệ sinh bề mặt, rửa tay, mở cửa tối đa khi có thể.
Sau một ngày chuẩn bị thì hai chuỗi cửa hàng Con Cưng và Guardian tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu lên kệ mặt hàng rau củ quả từ chiều tối ngày 17 tháng 7.
Trong ngày, Sở Công Thương thành phố cũng cho biết tiếp tục mở rộng bán thực phẩm tại mặt bằng.
Của nhiều nhà hàng, trường dạy tiếng Anh, tiệm tạp hoa, tiệm hoa để chia lửa cho các kênh phân phối hiện quá tải.
Sở Công Thương tp Hcm xác nhận thành phố thiếu 1.000 tấn rau củ quả mỗi ngày.
Tuy nhiên, nguyên nhân chủ yếu là không đủ kênh phân phối.
Bởi chợ truyền thống và chợ đầu mối đã ngưng hoạt động.
Siêu thị luôn áp dụng nguyên tắc giãn cách số lượng khách mua.
Nên bài toán lớn để cung ứng kịp thời cho người dân là mở rộng điểm bán hàng an toàn. Các địa phương áp dụng cái chỉ thị 16 thì khả năng thiếu nó sẽ cao hơn và cái tình hình là cung ứng hàng hóa sẽ khó khăn hơn. Hiện nay cái nguồn cung chuyển về cho thành phố thiếu khoảng 1.000 tấn lương thực thực phẩm, không phải là cái việc thiếu nguồn cung mà là thiếu cái hệ thống phân phối. Thì như vậy là chúng tôi là phải nỗ lực bằng cách là tự xoay sở tìm kiếm nguồn hàng và tổ chức phân phối, và chúng tôi phải tìm kiếm và kết nối trong một thời gian rất là ngắn. Do đó là những mặt hàng.
Chuỗi cửa hàng cho mẹ và bé Con Cưng và chuỗi cửa hàng mỹ phẩm The Guardian chính thức.
Lên kệ gần 10 loại rau củ quả cơ bản trong chiều ngày 17 tháng 7. Mỗi loại được gói sẵn.
Với trọng lượng 1 kg để tiết kiệm thời gian mua sắm.
Đồng thời giá niêm yết tại chỗ cho người dân. Cô đi chợ cô mua được thịt cá, cô chất đầy ba tủ lạnh mà. Nhà cô chỉ có hai người mà bây giờ cũng ăn sắp hết rồi. Gần 2 tháng này không dám ra, hôm nay phải đi lên Co.opmart đóng cửa. Không dám đi đâu là vì thế này, cô chưa có chích ngừa ở nhà nó không cho cô đi. Cô mới dám đi đây thì cô không phóng cô tìm tìm. Cô đi Co.opmart Nguyễn Đình Chiểu không có, cô chạy đến đây cô thấy đây. Tụi em nhập là tổng cộng 220 kg ạ, là bao gồm có cà chua, cà rốt, cải thảo, chanh dây, hành tây, khoai lang, bông cải, dưa leo, bí nhật, khoai tây ạ. Thường á là tụi em bán một bịch như vậy là sẽ có giá 1 kg, nhưng mà
Trong ngày 17 tháng 7, Sở Công Thương tp Hcm đã vận động thêm các chuỗi hệ thống mỹ phẩm The Face Shop.
Chủ nhà hàng Pizza 4P, chuỗi Anh Văn.
La Hoa Yêu Thương sẵn sàng chuyển đổi tạm thời công năng, sử dụng các kho sẵn có cùng tham gia cung ứng rau củ quả.
Thực phẩm và hàng thiết yếu khác phục vụ nhu cầu người dân. Kế hoạch của sở là có 1.000 điểm bán hàng lưu động khắp thành phố.
Đồng thời chợ đầu mối Hóc Môn cũng đang chuẩn bị phương án, dự kiến đưa điểm trung chuyển tại chợ này đi vào hoạt động trong ít ngày tới.
Sở Công Thương tp hcm và Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn đã thống nhất phương án bố trí địa điểm.
Và chuẩn bị tổ chức điểm tập kết trung chuyển hàng hóa của chợ, giải quyết bài toán phân phối thực phẩm hiện nay.
Chuyển sang các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng tài xế phóng nhanh, không làm chủ tốc độ là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến những vụ tai nạn giao thông.
Clip sau đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh.
Có lẽ chỉ có may mắn mới cứu nam thanh niên này thoát khỏi tử thần.
Chiếc xe ô tô với tốc độ kinh hoàng đã suýt tông trúng nam thanh niên đang dựng xe máy bên đường.
Và phi thẳng lên vỉa hè đâm trúng hai chậu cây bên đường.
Đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho người điều khiển phương tiện.
Sẽ không có may mắn lần sau nếu vẫn không làm chủ tốc độ như vậy.
Sáng qua, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông và đoàn công tác đã đến thăm hỏi động viên.
Và kiểm tra cán bộ chiến sĩ làm công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch.
Tại hai chốt kiểm soát dịch ra vào Hà Nội là chốt trạm thu phí cao tốc Pháp Vân.
Cầu Rẽ Ninh Bình và nút giao thông 5B Cổ Linh, quận Long Biên.
Hiện 22 trên 22 chốt hoạt động 24 trên 24 giờ đã kiểm tra kiểm soát 100% người và phương tiện.
Vào thành phố Hà Nội có sự phối hợp giữa lực lượng cảnh sát giao thông, công an thành phố Hà Nội.
Cục Cảnh sát Giao thông và công an các quận huyện, các lực lượng chức năng khác.
Tình hình trật tự an toàn giao thông tại các chốt được đảm bảo, không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Ảnh hưởng tới việc đi lại của người dân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh cả nước nói chung và Hà Nội nói riêng.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu các cán bộ chiến sĩ không được lơ là chủ quan.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc hiệu quả các chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Ban chỉ đạo Bộ Công an về phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện mục tiêu kép phòng chống dịch hiệu quả.
Phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt trong quá trình làm nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ cần linh hoạt đảm bảo thông thương hàng hóa.
Cung ứng các mặt hàng thiết yếu cho người dân và khu vực cách ly.
Tránh cứng nhắc gây ảnh hưởng tới hoạt động sản xuất kinh doanh.
Dẫn đến đứt gãy các chuỗi cung ứng, sản xuất và gây bức xúc cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, mức độ đô thị hóa hiện nay đang phát triển quá nhanh so với quy hoạch.
Chính vì vậy, nhu cầu sử dụng phương tiện xe cá nhân ngày càng gia tăng.
Trong khi đó, bài toán đáp ứng hạ tầng dành cho giao thông tĩnh thì vẫn chưa có lời giải.
Chính điều này khiến người dân tự tìm chính chỗ đỗ cho phương tiện của mình.
Điều này đã vô tình tiếp tay cho các bãi đỗ xe tự phát hoạt động, gây mất mỹ quan đô thị.
Hình ảnh quen thuộc tại một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kể cả cắm biển cấm đỗ xe trên vỉa hè của Ủy ban nhân dân phường thì cũng không đủ sức nặng.
Vì xe vẫn cứ đỗ tràn lan, bất kể lòng đường vỉa hè, gây mất mỹ quan đô thị.
Bãi xe ở trong khu vực này rất là lộn xộn, mà thứ hai là không có đủ điểm đỗ.
Thứ hai là dịch vụ nó tràn lan quá, nó không có một cái điểm đỗ xe cố định cả.
Thứ hai là giá xe trong khu vực này nó không ổn định, tùy theo từng loại xe.
Nó không phải là một bãi đỗ cố định nên là có người nọ người kia đến thu.
Thứ hai là không phải là cái chỗ mình đỗ an toàn, mà cả đỗ đường cũng là vỉa hè.
Cũng là bãi đỗ nên là không được, nên nó phải có bãi đỗ quy định.
Chứ còn cứ đỗ tràn lan ra đường như này là không ổn lắm.
Trên địa bàn phường Hoàng Liệt có 85 tòa trung cư với khoảng 5.000 xe ô tô.
Trong đó chỉ có hai tầng hầm để xe. Điểm trông giữ xe có phép thì sức chứa khoảng hơn 500 xe.
Trong khi các bãi đỗ xe tự phát thì sức chứa gần như gấp đôi.
Chưa kể tận dụng triệt để vỉa hè lòng đường.
Mặc dù chính quyền địa phương nhiều lần cưỡng chế, giải tỏa.
Xong một thời gian sau lại tiếp tục sinh sôi nảy nở.
Các cái bãi đỗ xe đó thì Ủy ban phường cũng đã có lập biên bản.
Và đã có cưỡng chế rất nhiều lần rồi.
Tuy nhiên cái việc cưỡng chế là nó chỉ được một thời gian.
Nó là nhu cầu cư dân, cư dân lại coi đưa xe vào đấy để gửi.
Chúng tôi cũng đã cưỡng chế rất nhiều lần.
Rào cửa rồi là cũng xử lý và cưỡng chế giải tỏa.
Nhưng tuy nhiên khi cưỡng chế giải tỏa thì toàn bộ cái xe cư dân.
Ở trong các cái điểm đó thì nó tràn hết ra ngoài đường và gây cái ùn tắc giao thông.
Đấy cũng là cái bất cập và cũng là cái khó khăn của phường.
Xe cá nhân thì ngày càng phát triển.
Thế nhưng, việc phát triển giao thông tĩnh của thành phố Hà Nội.
Thì vẫn đang loay hoay.
Chưa có chính sách phù hợp để thu hút nhà đầu tư.
Chính vì vậy, các bãi đỗ xe tự phát như thế này vẫn cứ tiếp diễn.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhằm thay đổi diện mạo của khu phố.
Tiếp tục nâng cao chất lượng cuộc sống, sinh hoạt của người dân.
Góp phần hướng đến xây dựng xã phường đạt chuẩn phường văn minh đô thị.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành lập tiêu chí.
Thực hiện xây dựng mô hình phường xã đạt chuẩn văn minh đô thị.
Bước đầu mô hình đã tạo được niềm tin, sự đồng thuận.
Hưởng ứng tích cực của người dân, tạo cảnh quan khu dân cư.
Ngày càng xanh sạch đẹp, môi trường sống lành mạnh, an toàn, vui tươi.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Từ đó ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phường Tân Hà, thành phố Tuyên Quang.
Đây là một trong 10 phường được chọn làm điểm trong mô hình xây dựng.
Phường đạt chuẩn văn minh đô thị năm 2021.
Thời gian này, tổ tự quản về mô hình văn minh đô thị.
Với vai trò nòng cốt là lực lượng công an phường.
Đã luôn tuyên truyền, hướng dẫn người dân trên địa bàn ký cam kết như thế này.
Đặc biệt với những sai phạm sẽ được nhắc nhở, chấn chỉnh kịp thời.
Điển hình là các lỗi vi phạm về mất trật tự, lấn chiếm lòng đường, vỉa hè.
Trong khi bán hàng thì thường xuyên được các đồng chí cán bộ nhắc nhở.
Thì hôm nay thì tôi cũng ký cam kết là từ.
Sẽ không bao giờ lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Vì là từ hôm trước đến giờ thì tôi từ hôm các đồng chí nhắc nhở.
Thì tôi cũng đưa vào mép bên trong, không đưa ra mép bên ngoài, không đưa ra bên ngoài.
Ông có thể cho biết là trên đường đây là vỉa hè nhưng mà xe mình lại đỗ chiếm hết cả vỉa hè như này không ạ? Tôi đưa.

Vừa đỗ thôi, mới biết là cái này là sai rồi.
Với tiêu chí 100% tổ dân phố vận động người dân tham gia.
Bảo dưỡng nâng cấp cơ sở hạ tầng đô thị.
Không có chợ cóc, chợ tạm tự phát.
Trên 80% hộ gia đình thực hiện tốt nếp sống văn minh.
Trong việc cưới, việc tang, lễ hội.
Tổ dân phố xây dựng và thực hiện quy ước cộng đồng.
Xử lý rứt điểm các vi phạm pháp luật về quy hoạch kiến trúc xây dựng đô thị.
Giải quyết kịp thời 80% trở lên các vụ việc về an ninh trật tự tại cơ sở.
Cơ bản là nhân dân là người ta sẽ thực hiện cái chấp hành cái việc mà xây dựng cái phường Tân Hà đạt chuẩn.
Thì trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với công an thành phố.
Để đi tuyên truyền về vấn đề là không để chở quá khổ quá tải.
Rồi là rơi vãi vật liệu ra ngoài đường để làm sao là đảm bảo mỹ quan đô thị.
Tại địa bàn xã Thái Bình, huyện Yên Sơn.
Mô hình xã đạt chuẩn văn minh đô thị cũng đã đưa ra những tiêu chí xây dựng.
Nhiều hoạt động bảo vệ môi trường, xây dựng cảnh quan sáng xanh sạch đẹp được duy trì thường xuyên.
Hộ dân tham gia tích cực vệ sinh môi trường, thu gom rác thải.
Lực lượng công an cơ sở bám sát, xử lý nhanh chóng kịp thời vụ việc về an ninh.
Không để hình thành tụ điểm mất trật tự trên địa bàn. Chúng tôi cũng đã lựa chọn hai cái xã phường để xây dựng là điển hình trong cái phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc. Thì trên cơ sở mà khi xây dựng hai cái xã phường này thành công thì mục tiêu của chúng tôi sẽ là cái điển hình tiên tiến, điển hình xuất sắc, tiêu biểu để nhân rộng trong toàn tỉnh.
Sau khi xây dựng sẽ huy động được toàn hệ thống chính trị của các cấp các ngành.
Các cơ quan đơn vị đóng quân trên địa bàn.
Cũng như là đặc biệt là toàn dân sẽ tham gia một cách hết sức tích cực vào cái thực hiện cái nhiệm vụ này.
Việc triển khai xây dựng mô hình phường xã đạt chuẩn văn minh đô thị có ý nghĩa rất thiết thực.
Quá trình thực hiện, Công an tỉnh Tuyên Quang sẽ phối hợp cùng các cấp chính quyền.
Chỉ đạo sơ kết đánh giá kết quả thực hiện.
Trên cơ sở đó chỉ đạo nhân rộng ra các xã, phường, thị trấn còn lại trên địa bàn toàn tỉnh.
Nhằm mục tiêu xây dựng địa phương an toàn, văn minh, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội của địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, gồng mình chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trong những ngày căng thẳng và khó khăn nhất.
Nhưng cũng chính trong hoàn cảnh này.
Thành phố mang tên Bác cảm nhận sâu sắc tình cảm của người dân cả nước hướng về.
Bằng cách chi viện sức người sức của.
Vâng, tại thành phố Đà Nẵng thì đã có nhiều hoạt động quyên góp để san sẻ khó khăn.
Cho người dân nơi vùng tâm dịch bằng nhiều cách làm khác nhau.
Và điều đáng nói là rất nhiều trong số họ cũng đang là những lao động chật vật với cuộc sống mưu sinh.
Món quà có thể giá trị không nhiều, thế nhưng đó là cả tấm lòng để cổ vũ miền Nam chống dịch.
Đây là những sản phẩm từ xưởng chế tác đồ mỹ nghệ của anh Đặng Quốc Thịnh.
Đang được đóng gói.
Để gửi cho khách hàng. Toàn bộ số này đã được anh bán đấu giá.
Với tổng số tiền 50 triệu đồng.
Tất cả sẽ được anh dùng để mua nhu yếu phẩm gửi tặng cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Anh Thịnh cũng chính là người đứng ra kêu gọi bạn bè quyên góp.
Đồng thời tổ chức điểm nhận hàng lương thực, thực phẩm gửi cho bà con khó khăn vùng dịch.
Mình rất là thương cho những cái hoàn cảnh mà như mình xem trên.
Những cái hoàn cảnh mà người ta không có cái nhà ở.
Rồi người ta phải đi xin từng cái chén cơm, gạo, bó rau.
Bởi đó mình đồng cảm với hoàn cảnh đó thì mình mới lên chương trình hiện tại bây giờ.
Rất nhiều người đã đồng hành khi chương trình được triển khai.
Bằng cách quyên góp tiền hay gửi tặng nhu yếu phẩm trong khả năng của mình.
Đã ngoài 60 tuổi, mưu sinh với một sạp rau nhỏ ở cổng chợ Cẩm Lệ.
Bà Hoàng Thị Thiết vẫn hằng ngày theo dõi TV.
Biết được tình hình khó khăn của bà con thành phố Hồ Chí Minh.
Này có chỗ nhận hàng quyên góp, mấy quả bí không bán nữa, bà gửi tặng cho miền Nam.
Cảnh Covid-19 ở tại Sài Gòn khó khăn.
Cho nên tôi cũng ủng hộ ít để cho bà con nó tình thương mến thương.
Đã từng trải qua giai đoạn hết sức khó khăn khi Đà Nẵng là tâm dịch Covid-19.
Nên người dân Đà Nẵng, nhất là những người lao động nghèo.
Hiểu được giá trị của những sự giúp đỡ, chia sẻ quý giá đến nhường nào.
Nên giờ đây dù cũng đang chật vật với cuộc sống mưu sinh.
Khi mà dịch bệnh vẫn đang tiếp diễn, nhưng họ sẵn lòng để san sẻ.
Dù ít dù nhiều, bởi quan trọng hơn là sự đồng hành, cổ vũ tinh thần.
Chúng ta mình góp sức để ủng hộ cho những vùng dịch nặng.
Chứ còn mình có tấm lòng.
Bản thân của tôi nói riêng và bà con thành phố Đà Nẵng nói chung.
Gửi ra lời chúc đến bà con Sài Gòn, lời chúc sức khỏe.
Và cố gắng là chống dịch cho cầu mong cho nhanh hết dịch.
Và để trở lại một.
chương trình đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng đà nẵng
Chiếc xe tải chuẩn bị lên đường với bà con thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ trên đó là nhu yếu phẩm thiết yếu, là tấm lòng của người dân thành phố Đà Nẵng.
Có rất nhiều những chuyến xe như thế đã và sẽ đi đến với tâm dịch.
Vâng, câu chuyện tất cả vì miền Nam ruột thịt cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại